Thưa quý vị, quay lại những mục tiêu được đề ra trong thời gian tới.
Mới đây tại cuộc họp kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam, bên cạnh sự tri ân đến các hiệp hội doanh nghiệp.
Doanh nhân đã luôn đồng hành cùng với Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh lộ trình mở cửa an toàn, thận trọng.
Cũng như mục tiêu kiểm soát dịch để phát triển kinh tế.
Theo đó, tại cuộc họp, Thủ tướng đánh giá doanh nghiệp, doanh nhân đã đóng góp tích cực.
Kịp thời, hiệu quả trong chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Từ những đóng góp ấy, người đứng đầu chính phủ nhận định doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể.
Và mọi chính sách đều phải hướng đến doanh nghiệp.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Thủ tướng cho biết.
Chính phủ đang nỗ lực để bố trí đủ vaccine tiêm cho người lao động.
Đồng thời, từng bước mở cửa lại nền kinh tế theo phương châm thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, triển khai khôi phục các đường bay nội địa.
Yêu cầu đảm bảo lưu thông hàng hóa, phục vụ tốt cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Chính phủ đã báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét gia hạn nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất.
Giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh nhỏ và vừa.
Giảm mức thuế giá trị gia tăng đối với một số nhóm hàng hóa, dịch vụ.
Miễn thuế đối với hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh, miễn tiền chậm nộp một số loại thuế.
Trong ngắn hạn, người đứng đầu chính phủ cam kết tiếp sức cùng đội ngũ doanh nhân và cộng đồng doanh nghiệp.
Bằng cách khẩn trương ban hành nghị quyết, hướng dẫn tạm thời về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Tổ chức sản xuất kinh doanh, đồng thời đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, chính phủ sẽ sớm hoàn thiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó, tập trung hỗ trợ khôi phục và thúc đẩy sản xuất kinh doanh cho cộng đồng doanh nghiệp. Thủ tướng yêu cầu các địa phương chủ động có kế hoạch phục hồi kinh tế cho.
Tình hình mới, chủ động, tích cực cùng doanh nghiệp thống nhất phương án, điều kiện tổ chức sản xuất.
Kinh doanh an toàn, thích ứng với diễn biến dịch bệnh ở địa phương và điều kiện thực tế.
Trong trung hạn và dài hạn, chính phủ sẽ tiếp tục tạo ra những yếu tố nền tảng.
Để cộng đồng doanh nghiệp phát triển hiệu quả, bền vững, hỗ trợ nâng cao năng lực.
Sức cạnh tranh, khả năng chống chịu của doanh nghiệp, doanh nhân.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.